Nhằm nâng cao nhận thức cho người dân trong việc chủ động phát hiện sớm các bệnh.
Xây dựng lối sống khoa học lành mạnh và nhất là tại các tuyến cơ sở.
Bệnh viện Phổi Trung ương vừa tổ chức chương trình khám sàng lọc, phát hiện sớm các bệnh phổi hô hấp.
Cho người dân tại xã Lũng Hòa, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Chương trình đã thu hút được sự tham gia của gần 1.000 người dân trên địa bàn.
Đây là một hiệu ứng đáng mừng cho thấy sự quan tâm đến sức khỏe của đông đảo quần chúng nhân dân.
Tại đây, bà con được thăm khám đầy đủ các quy trình.
Từ khám sức khỏe tổng thể.
Chụp X quang, kỹ thuật số hiện đại trên xe lưu động.
Điện tâm đồ, đo chức năng hô hấp.
Cho đến xét nghiệm đờm đối với các trường hợp có nguy cơ mắc bệnh cao.
Đồng thời, phụ nữ trong độ tuổi từ 40 đến 60 cũng được tầm soát phát hiện ung thư vú.
Sau một ngày làm việc tích cực.
Chương trình đã phát hiện hơn 40% người dân mắc bệnh hô hấp.
Trong số gần 1 người tham gia khám sàng lọc.
Đặc biệt có 7 trường hợp nghi lao phổi.
Một con số đáng báo động đã được phát hiện kịp thời để cắt nhanh nguồn lây trong cộng đồng. Lao phổi là một cái bệnh mà hiện nay của chúng ta đó đang ở trong một cái mức gọi là tương đối cao. Tuy rằng chúng ta đã đạt được một số những cái thành tựu rất tốt so với thế giới. Nghị quyết Trung ương chúng ta đã đặt ra là sẽ chấm dứt bệnh lao vào năm 2030. Và muốn làm được việc đó thì có rất nhiều những cái việc mà chúng ta phải làm. Trong đó cái việc gọi là bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân.
Cực kỳ quan trọng. Thông qua hoạt động này.
Ban tổ chức mong rằng người dân sẽ nhận thức rõ hơn.
Về tầm quan trọng của công tác chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Chủ động phát hiện sớm để tiến tới chấm dứt bệnh lao.
Và quản lý hiệu quả các bệnh phổi.
Hướng tới mục tiêu chung là bao phủ sức khỏe toàn dân.
Mọi người Việt Nam đều có thể tiếp cận dịch vụ chăm sóc sức khỏe chất lượng nhất.
Bất cứ lúc nào và bất cứ nơi đâu.